Gần 240 tài xế dương tính với ma túy và hơn 73.000 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn bị phát hiện, xử lý từ đầu năm đến nay.
Đây là những con số vừa được Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an công bố.
Ngoài ra, qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra xử lý gần 2 triệu trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền gần 1.200 tỷ đồng, hơn 21.000 ô tô, gần 260.000 mô tô và gần 3.000 phương tiện khác bị tạm giữ.
Theo lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, so với cùng kỳ năm 2018, việc xử lý giảm gần 46.000 trường hợp, phạt tiền giảm gần 49 tỷ đồng.
Thời gian vừa qua trên địa bàn cả nước xảy ra hàng loạt vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, làm nhiều người chết và bị thương.
Thiệt hại rất lớn về tài sản có liên quan đến hành vi vi phạm pháp luật sử dụng ma túy.
Rượu bia khi tham gia giao thông của tài xế.